Không phải là địa phương có thế mạnh về sản xuất nông nghiệp, nhưng nhiều năm trở lại đây.
Tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã dành được nhiều nguồn lực hỗ trợ nông dân xây dựng những thương hiệu.
Nông sản đặc trưng với công nghệ sản xuất xanh, an toàn và thân thiện.
Với kỳ vọng đẩy nhanh việc áp dụng các tiến bộ kỹ thuật vào sản xuất nông nghiệp.
Tỉnh đã tổ chức hội nghị xúc tiến đầu tư vào nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao.
Thu hút hàng trăm doanh nghiệp và các chủ trang trại tham gia.
Phát triển nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao là một chủ trương lớn của tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Các doanh nghiệp, trang trại phải áp dụng công nghệ cao vào sản xuất nông nghiệp.
Tạo ra chuỗi sản xuất khép kín từ khâu sản xuất đến đầu ra sản phẩm.
Sau khi làm thành công sẽ hướng dẫn cho bà con nông dân mở rộng mô hình sản xuất.
Bao tiêu sản phẩm, tạo ra những vùng sản xuất chuyên canh rộng lớn.
Đáp ứng nhu cầu không chỉ của thị trường trong nước và cả nước ngoài.
Tại hội nghị, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cũng đã thông tin chi tiết.
Cụ thể quy hoạch các khu nông nghiệp và vùng nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao.
Tỉnh dành hơn 5 hectare ở các huyện Châu Đức, Tân Thành, Đất Đỏ, Xuyên Mộc.
Để phục vụ đề án phát triển nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao.